Nhân kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ngày 18 tháng 11 năm 1930.
Ngày 18 tháng 11 năm 2019, trong những ngày qua, ban công tác mặt trận ở khu phố trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc và sơ kết một năm.
Thực hiện cuộc vận động người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch.
Vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực, thể hiện tính dân chủ đoàn kết.
Và ý chí đồng thuận của người dân trong việc thực hiện trách nhiệm xây dựng cuộc sống.
Ngày càng bình yên, hạnh phúc và phát triển.
Trong không khí của ngày hội nhân dân ở các khu phố, càng thấy rõ vai trò trách nhiệm của mình.
Trong việc tham gia xây dựng chính quyền cơ sở, củng cố khối đại đoàn kết dân tộc.
Ngay từ địa bàn khu dân cư.
Tại khu phố 7, phường 11, quận Bình Thạnh, qua tuyên truyền vận động của ban công tác mặt trận.
Khu phố nhân dân đã chuyển hóa được 3 điểm đen về rác để trồng cây xanh.
Dịp này, ban tổ chức ngày hội cũng đã biểu dương khen thưởng gương người tốt việc tốt.
Gia đình văn hóa tiêu biểu, gia đình học tập năm 2019 và khen thưởng cho các tập thể cá nhân.
Thực hiện tốt chỉ thị 19 của Ban Thường vụ Thành ủy và tặng quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.